xin được tiếp tục với các tin tức thời sự chính trị quan trọng khác

Về xã. Xin được tiếp tục với các tin tức thời sự chính trị quan trọng khác. Sáng nay tại Hà Nội, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã chủ trì hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện công tác tôn vinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, anh hùng giải phóng dân tộc Việt Nam, nhà văn hóa kiệt xuất ở nước ngoài. Tham dự buổi lễ có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng và đại diện các ban bộ ngành trung ương. Phát biểu tại hội nghị, lãnh đạo Bộ Ngoại giao khẳng định trong 10 năm qua, việc tôn vinh Bác Hồ đã đạt nhiều kết quả tích cực, được triển khai ở khắp năm châu lục.
Với hình thức đa dạng, phong phú ở cả góc độ vật thể và phi vật thể.
Đó là các cuộc hội thảo, tọa đàm, các ấn phẩm sách báo, phim ảnh, các công trình tượng đài về Bác ở nước ngoài.
Việc học tập và làm theo tấm gương tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh cũng được triển khai linh hoạt, thực chất.
Tất cả các hoạt động đã tạo ra những chuyển biến tích cực trong nhận thức của các bộ ngành, địa phương.
Người dân trong nước và đặc biệt là bạn bè quốc tế, cũng như góp phần nâng cao hiệu quả quảng bá hình ảnh đất nước trên thế giới. Việc triển khai đề án tôn vinh Chủ tịch Hồ Chí Minh ở nước ngoài 10 năm qua đã đạt nhiều kết quả quan trọng, đã giúp phát huy điểm đồng giữa Việt Nam với bạn bè, đối tác từ các giá trị lý.
Cả mà Chủ tịch Hồ Chí Minh theo đuổi, giúp Việt Nam và đối tác tăng cường hiểu biết lẫn nhau, phấn đấu vì mục tiêu và lợi ích chung, củng cố lòng tin và tình hữu nghị, từ đó góp phần đưa quan hệ giữa Việt Nam với các nước càng đi vào chiều sâu, mở rộng. Các đại biểu cũng cho rằng, trong bối cảnh tình hình thế giới tiếp tục chuyển biến nhanh, phức tạp với nhiều tác động đa chiều.
Cơ hội và thách thức đan xen, đất nước ta đang chuyển mình mạnh mẽ trong công cuộc đổi mới và hội nhập quốc tế sâu rộng.
Thì những giá trị to lớn về tư tưởng, văn hóa, đạo đức Hồ Chí Minh càng cần được tôn vinh, truyền tải và lan tỏa rộng rãi.
Việc tôn vinh Bác ở nước ngoài bởi thế là nội dung quan trọng trong.
Công tác ngoại giao văn hóa cần tiếp tục được mở rộng về mục tiêu, phạm vi trên cơ sở nghiên cứu kỹ lưỡng.
Cũng như xác định rõ trọng tâm, bố trí nguồn lực triển khai tại các địa bàn phù hợp để đảm bảo hiệu quả.
Vấn đề đặt ra trong thời gian tới về tôn vinh Chủ tịch Hồ Chí Minh thì phải làm thường xuyên, liên tục và có chiều sâu hơn nữa.
Luôn luôn gắn kết Hồ Chí Minh với dân tộc.
Tôn vinh Hồ Chí Minh thì cũng có nghĩa là tôn vinh dân tộc.
Giới thiệu dân tộc mình với bên ngoài.
Điểm thứ hai là khi nói tới Hồ Chí Minh là nói tới sự nghiệp của Đảng, của nhà nước.
Nếu ta hòa quyện được những cái giá trị đó và tôn vinh một cách rộng rãi, có chiều sâu và hướng tới một cái nhiệm vụ chính trị rất quan trọng của đất nước mình hiện nay.
Đó là đẩy mạnh công cuộc đổi mới, rồi hội nhập quốc tế để nâng cao cái vị thế và làm rõ hơn.
Chưa bao giờ đất nước mình có được.
Cơ đồ này, tiềm lực này, uy tín và vị thế như ngày nay.
Cũng tại hội nghị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã trao kỷ niệm chương cho một số cá nhân, tập thể có đóng góp cho hoạt động tôn vinh Chủ tịch Hồ Chí Minh ở nước ngoài.
Ngày hôm nay, Hội nghị mạng lưới khoa học hình sự cảnh sát các nước ASEAN lần thứ tư đã được tổ chức tại Hà Nội.
Với chủ đề Nhận diện các thách thức trong kỹ thuật hình sự, hội nghị diễn ra từ ngày 25 đến ngày 27.
Tháng 2 năm 2020, thu hút các đại biểu và diễn giả đến từ 10 nước ASEAN, Vương quốc Anh, Ban thư ký ASEAN Napol, Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế Interpol.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng nhau xác định các khó khăn thách thức trong thực tiễn công tác kỹ thuật hình sự, trao đổi kinh nghiệm và bàn các giải pháp tháo gỡ, chia sẻ và cập nhật các ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến phục vụ công tác này.
Ngoài ra, hội nghị cũng tập trung kiểm điểm, đánh giá kết quả hợp tác và trao đổi kinh nghiệm thực tiễn tốt trong lĩnh vực khoa học hình sự theo thông cáo chung của Hội nghị ASEAN Apol lần thứ 39 tổ chức tại Việt Nam trong năm 2000. Thực tiễn tốt và đưa ra những ASEAN là cơ chế phối hợp tác quan trọng để khơi lệ cảnh các quốc gia các nước Đông Nam Á ASEAN.
Một nội dung quan trọng nữa của hội nghị là thảo luận đề xuất quy trình hoạt động và điều khoản tham chiếu của Ủy ban ASEAN Apol về xác định nạn nhân thảm họa và điều tra hiện trường vụ án hình sự.
Ngoài chương trình hội nghị chính thức, các đại biểu còn tham gia các hoạt động giao lưu, trao đổi kinh nghiệm với các cán bộ của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an và được giới thiệu một số công nghệ do Việt Nam phát triển liên quan đến kỹ thuật hình sự.
Sáng nay, Công an tỉnh Hà Nam đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc thành lập Công an thị xã Duy Tiên.
Để kiện toàn hệ thống chính trị, đảm bảo tình hình an ninh trật.
Tự trên địa bàn, Công an tỉnh Hà Nam đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về thành lập Công an thị xã Duy Tiên và thành lập Công an 9 phường.
Quyết định của Giám đốc Công an tỉnh về việc bổ nhiệm 21 đồng chí đảm nhiệm chức vụ trưởng phó công an các phường.
Tại lễ công bố, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam yêu cầu trên cương vị mới, nhiệm vụ mới, tập thể lãnh đạo cán bộ chiến sĩ Công an thị xã Duy Tiên.
Cần nỗ lực cố gắng, phấn đấu phát huy năng lực sở trường, đảm nhận, thực hiện hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Thái Bình đã tổ chức lễ công bố quyết định của Giám đốc Công an tỉnh về điều động cán bộ tăng cường đi cơ sở.
Trong đợt này, Giám đốc Công an tỉnh đã quyết định điều động 178 cán bộ chiến sĩ đang công tác tại các phòng thuộc Công an tỉnh.
Và công an thành phố tăng cường cho công an các huyện tạo nguồn bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Trong đó có 6 đồng chí cán bộ nữ đã xung phong về công tác tại cơ sở.
Những cán bộ chiến sĩ được điều động cho công an cơ sở là những đồng chí có năng lực, kinh nghiệm công tác, có khả năng hoàn thành nhiệm vụ được giao, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại cơ sở.
Như vậy, đến thời điểm này, toàn tỉnh Thái Bình đã có 150 trên 241 xã trên địa bàn điều động bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Hiện còn 91 xã đang trong lộ trình.
Dự kiến đến ngày 20 tháng 3 năm 2020, Công an tỉnh Thái Bình sẽ hoàn thành việc bố trí công an chính quy ở 100%.
Số xã trên địa bàn tỉnh.
Còn tại tỉnh An Giang, cuối năm 2019, Công an xã An Thạnh Trung, huyện Chợ Mới được tăng cường 3 đồng chí công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Tiếp nhận công việc mới bằng cả sự tận tâm, nhiệt huyết, máu lửa với nghề, các đồng chí đã từng bước khắc phục khó khăn, vận dụng có hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ.
Góp phần đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn và nhận được sự đồng thuận, đánh giá cao của cấp ủy chính quyền địa phương cũng như quần chúng nhân dân.
Với phương châm.
Gần dân, vì dân.
Ngay sau khi được tăng cường về xã An Thạnh Trung, các đồng chí công an đã đi sâu, theo sát, bám địa bàn, chủ động lắng nghe những tâm tư nguyện vọng, giải quyết kịp thời những bức xúc trong nhân dân.
Đồng thời, phối hợp với bộ phận một cửa, tận tình hướng dẫn giải quyết các thủ tục hành chính, tạo mọi điều kiện thuận lợi, tiết kiệm thời gian và chi phí đi lại cho người dân.
Chính vì vậy, lực lượng công an xã An Thạnh Trung đã được người dân nơi đây ghi nhận và đánh giá cao.
Đến đây chị làm hộ khẩu được thì thấy mấy đứa em ở đây nè, nó làm thì nó chỉ những cái gì chị không biết đó thì nó chỉ tận tình, với lại nó cũng giúp đỡ làm rất là nhanh.
Quan tâm đến từng cán bộ chiến sĩ phải giữ vững tư tưởng chính trị, xác định nhiệm vụ công an là nhiệm vụ quan trọng, và đồng thời phải tiếp tục cái tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, đồng thời phải gần gũi quần chúng nhân dân và các ban ngành đoàn thể.
Nhờ làm tốt các mặt công tác.
Lực lượng công an chính quy đã và đang phát huy vai trò nòng cốt, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị trong công tác giữ vững an ninh trật tự tại địa phương.
Điển hình trong cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, Công an xã An Thạnh Trung đã bắt quả tang 13 vụ đánh bạc liên quan đến 40 đối tượng.
Một vụ vận chuyển thuốc lá điếu ngoại nhập lậu, thu giữ trên 1.000 bao thuốc lá ngoại các loại.
Đặc biệt, phối hợp bắt một vụ, trực tiếp bắt quả tang hai vụ tàng trữ vận chuyển pháo lậu liên quan đến ba đối tượng, thu giữ trên 300 kg pháo các loại, 4.000 viên pháo banh, hai xe máy, một chiếc ghe cùng nhiều tang vật có liên quan.